Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thành lập Ban chỉ đạo Trung ương về cải cách chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công do Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ làm trưởng ban.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ nghiên cứu, xây dựng và đôn đốc triển khai thực hiện ba đề án.
Đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người quản lý.
Người lao động trong các doanh nghiệp.
Đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội, đề án cải cách chính sách ưu đãi người có công.
Ban chỉ đạo phối hợp với các bộ, cơ quan nghiên cứu các chính sách kinh tế xã hội có liên quan đến chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công theo sự phân công của Thủ tướng Chính phủ.
Giúp Thủ tướng Chính phủ theo dõi, đôn đốc các bộ ngành địa phương trong việc thực hiện chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Giải pháp tạo nguồn cho cải cách chính sách tiền lương, đề xuất các biện pháp để xử lý kịp thời những vấn đề mới phát sinh.
Trong quá trình thực hiện chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.